Tiếp tục cập nhật thông tin về công tác cứu hộ cứu trợ các nạn nhân trong trận động đất có độ lớn 6,2 độ Richter xảy ra vào đêm qua tại tỉnh Cam Túc, miền Tây Bắc Trung Quốc.
Vào sáng nay ngày 19 tháng 12, chính quyền các tỉnh Cam Túc và Thanh Hải đã đẩy mạnh công tác cứu hộ, phân bổ ngay các mặt hàng cứu trợ cho các khu vực bị ảnh hưởng do động đất.
Theo đó, tỉnh Cam Túc đã huy động 33 xe cứu thương và một đội gồm 173 nhân viên y tế đến các khu vực bị ảnh hưởng của động đất.
Trong khi đó, tỉnh Thanh Hải huy động 68 xe cứu thương và hơn 40 chuyên gia tham gia công tác cứu hộ.
Cùng ngày, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc đã cử một nhóm chuyên gia y tế đến những khu vực bị ảnh hưởng và điều phối các hoạt động y tế khẩn cấp từ các khu vực khác như Tứ Xuyên, Thiểm Tây và Ninh Hạ để góp phần nỗ lực cứu hộ ở cả hai tỉnh Cam Túc và Thanh Hải.
Theo ủy ban này, tính đến 6 giờ 30 sáng ngày 19 tháng 12, hơn 300 người bị thương đã được đưa đi điều trị.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã chỉ thị chính quyền các địa phương đẩy mạnh công tác cứu hộ cứu nạn, điều trị kịp thời cho những người bị thương nhằm giảm thiểu thương vong, đồng thời theo dõi chặt chẽ tình hình động đất và diễn biến thời tiết để đề phòng thiên tai thứ cấp.
Thủ tướng Lý Cường yêu cầu nỗ lực giải cứu những người bị mắc kẹt và nhanh chóng điều trị những người bị thương.
Đến thời điểm hiện tại, trận động đất đã cướp đi sinh mạng của 100 người tại tỉnh Cam Túc và 11 người tại tỉnh lân cận Thanh Hải, đồng thời gây hư hại một số cơ sở hạ tầng.